Trong khi đó ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời vẫn còn khá là nhiều mây. Hai trạng thái đối lập này vẫn còn được duy trì trong ngày hôm nay.
Trong những ngày tới, do vùng trung tâm của khối không khí lạnh lệch hẳn ra phía đông.
Khiến cho Bắc Bộ chuyển mây nhiều hơn nên nền nhiệt độ ban ngày có xu hướng giảm dần đi.
Khối không khí lạnh tăng cường sẽ khiến cho đới gió đông bắc hoạt động sẵn có trên khu vực.
Từ các tỉnh Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế mạnh dần lên.
Từ đêm nay trở đi, các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ sẽ đón nhận một đợt mưa lớn diện rộng.
Và có khả năng kéo dài trong vài ngày tới.
Trước tiên, khu vực xảy ra mưa lớn sẽ tập trung chính ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Nam.
Sau đó thì sẽ mở rộng lên các tỉnh phía Bắc, các tỉnh là Hà Tĩnh và Nghệ An.
Ở các tỉnh phía Nam, khi giải hội tụ nhiệt đới hình thành sẽ khiến cho hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Hoạt động trở nên mạnh mẽ hơn.
Ngoài ra trong những ngày tới, khối không khí biển lại có xu hướng lấn dần về phía tây.
Nên vùng hội tụ gió vẫn duy trì trên khu vực Nam Bộ.
Do đó mưa rông ở đây có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Và khác với khu vực Tây Nguyên, mưa thường xảy ra vào giai đoạn chiều tối và đêm.
Thời tiết trên rộng khắp khu vực Biển Đông, bao gồm cả hai vùng biển xung quanh huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng như Trường Sa đều bị chi phối bởi giải hội tụ nhiệt đới và hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Bởi vậy mưa rông sẽ xuất hiện nhiều và duy trì trong những ngày tới.
Khiến cho tầm nhìn xa bị hạn chế đi rất nhiều.
Ngoài ra, các hoạt động khai thác thủy hải sản và an toàn vận tải hàng hải cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Khi mà các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh luôn thường trực.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.